xin chào và hẹn gặp lại
Hôm nay tại Hà Nội, Ban Chấp hành Trung ương Đảng làm việc tại tổ thảo luận về đề cương báo cáo tổng kết công tác xây dựng Đảng và thi hành điều lệ Đảng trình Đại hội 14 của Đảng, cho ý kiến vào đề án tổng kết chỉ thị số 35 CTTVK ngày 30 tháng 5 năm 2019 của Bộ Chính trị và dự thảo chỉ thị của Bộ Chính trị về Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội 14 của Đảng.
Vào lúc 16 giờ, Bộ Chính trị họp xem xét, tiếp thu, giải trình ý kiến thảo luận của Trung ương về đề cương các báo cáo.
Chiều nay tại Hà Nội, Cục Truyền thông Công an Nhân dân phối hợp với các đơn vị chức năng tổ chức buổi tọa đàm, trao đổi, cung cấp thông tin tới các cơ quan báo chí về các dự án luật do Bộ Công an chủ trì soạn thảo, trình Quốc hội khóa 15 tại kỳ họp thứ 7.
Tại kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15 sẽ cho ý kiến thông qua Luật Trật tự an toàn giao thông đường bộ, xem xét cho ý kiến Luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Cảnh vệ, Luật phòng chống mua bán người sửa đổi.
Luật quản lý sử dụng vũ khí vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ sửa đổi, Luật công nghiệp quốc phòng an ninh và động viên công nghiệp, Luật phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, Luật dữ liệu.
Tại buổi tọa đàm, các đại biểu đã tập trung trao đổi, làm rõ sự cần thiết ban hành quan điểm định hướng và những nội dung cơ bản của các chính sách, nhất là những chính sách mới sửa đổi trong các dự án luật.
Để đảm bảo công tác tuyên truyền về các dự án luật cũng như đạt hiệu quả, tạo sự lan tỏa mạnh mẽ, giúp mọi tầng lớp nhân dân nhận thức sâu sắc về sự cần thiết, vị trí vai trò quan trọng của các dự án luật đối với xã hội và công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân mong muốn các cơ quan báo chí tiếp tục xây dựng, triển khai kế hoạch thông tin tuyên truyền về các dự án luật do Bộ Công an chủ trì soạn thảo trình Quốc hội khóa 15 trên các phương tiện thông tin đại chúng bằng những nội dung, hình thức phong phú, thiết thực, đảm bảo chính xác, kịp thời, thống nhất từ trung ương đến địa phương. Đồng thời, tiếp tục đẩy mạnh tuyên truyền luật căn cước và luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở để hai luật sớm đi vào cuộc sống.
Thưa quý vị, tại phiên họp lần thứ tư của tổ công tác về cải cách thủ tục hành chính, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang đã yêu cầu các bộ, ngành, địa phương khẩn trương hoàn tất công tác chuẩn bị để thống nhất sử dụng một tài khoản duy nhất là VNeID trong thực hiện dịch vụ công trực tuyến từ ngày 1 tháng 7 tới.
Vậy việc sử dụng VNeID khi truy cập dịch vụ công trực tuyến sẽ mang tới những lợi ích cụ thể ra sao cho người dân và doanh nghiệp?
Xin mời quý vị khán giả cùng theo dõi nội dung này trong tiểu mục Đề án 06 vì lợi ích người dân và doanh nghiệp qua phần trình bày của biên tập viên Linh Chi ngay sau đây. Xin kính chào quý vị và các bạn. Thưa quý vị, VNeID là một ứng dụng trên thiết bị di động nhằm mục đích thay thế cho giấy tờ truyền thống và hiện đã có 12 tiện ích được cung cấp trên VNeID phục vụ cho việc phát triển công dân số, chính phủ số và xã hội số. Theo ước tính thì trung bình mỗi ngày có khoảng 1,5 triệu lượt sử dụng tài khoản.
Danh điện tử VNeID. VNeID thì không chỉ mang lại lợi ích thiết thực cho người dân mà còn giữ một vai trò đặc biệt quan.

VSSID của Bảo hiểm xã hội Việt Nam là trên 10 triệu lượt.
Tổng số tiền tiết kiệm được cho nhà nước ước tính 469 tỷ đồng. Xin kính chào quý vị và các bạn. Thưa quý vị, VNeID là một ứng dụng trên thiết bị di động nhằm mục đích thay thế cho giấy tờ truyền thống và hiện đã có 12 tiện ích được cung cấp trên VNeID phục vụ cho việc phát triển công dân số, chính phủ số và xã hội số.
Theo ước tính thì trung bình mỗi ngày có khoảng 1,5 triệu lượt sử dụng tài khoản định danh điện tử VNeID.
VNeID thì không chỉ mang lại lợi ích thiết thực cho người dân mà còn giữ một vai trò đặc biệt quan trọng đối với công tác quản lý nhà nước.
Giúp giảm thiểu sự lãng phí, sai sót trong việc sử dụng giấy tờ truyền thống, tiết kiệm chi phí đi lại, thời gian cho người dân và nhà nước. Đơn cử.